Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận dự thảo báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và báo cáo tổng kết thực hiện quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị điều hành chương trình hội nghị.
Sau đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ, thảo luận về nội dung, thời gian và chương trình Đại hội 13 của Đảng, dự thảo quy chế làm việc của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Dự thảo quy chế bầu cử tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng tiếp tục làm việc tại hội trường về các nội dung trên.
Thưa quý vị, Ban Bí thư vừa ban hành chỉ thị số 48 yêu cầu các cấp ủy tổ chức đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội các cấp.
Tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ để chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân đón mừng năm mới 2021 và vui xuân đón Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Chỉ thị của Ban Bí thư yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm quy định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Chỉ thị của Ban Bí thư yêu cầu không tổ chức đi thăm, chúc Tết cấp trên và lãnh đạo các cấp, nghiêm cấm biếu, tặng quà Tết cho lãnh đạo các cấp dưới mọi hình thức.
Chỉ thị cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch COVID-19, tuyệt đối không chủ quan, mất cảnh giác với các nguy cơ dịch bệnh.
Các cơ quan đơn vị tổ chức đẩy mạnh các hoạt động sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, phấn đấu đạt mức cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu chương trình kế hoạch năm 2020.
Chỉ thị yêu cầu các cơ quan đơn vị quan tâm chăm lo các gia đình chính sách, người có công với cách mạng, người có hoàn cảnh khó khăn, hộ nghèo, đồng bào vùng bị thiệt hại do thiên tai, dịch bệnh, vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo, vùng dân tộc thiểu số, miền núi.
Việc tổ chức bắn pháo hoa mừng năm mới 2021 và Tết Nguyên đán Tân Sửu phải phù hợp với điều kiện, khả năng của từng địa phương, bảo đảm tiết kiệm, tuyệt đối an toàn và không sử dụng ngân sách nhà nước.
Chỉ thị cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị không tổ chức đi lễ chùa, lễ hội nếu không được phân công, không sử dụng ngân sách nhà nước, phương tiện, tài sản công trái quy định vào các hoạt động lễ hội vui chơi.
Chỉ thị cũng lưu ý các đơn vị chủ động phòng ngừa, phát hiện sớm, sẵn sàng phương án ngăn chặn, xử lý hiệu quả các tình huống phức tạp xảy ra, không để bị động, bất ngờ, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ Tổ quốc, tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật và tệ nạn xã hội, bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, đối ngoại, văn hóa, xã hội của đất nước.
Đồng thời các đơn vị cần tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, thực hiện nghiêm các quy định về sản xuất, nhập khẩu, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán, sử dụng pháo nổ.
Ngày 16 tháng 12 tại Hà Nội, Bộ Xây dựng đã tổ chức hội nghị cấp cao mạng lưới đô thị thông minh ASEAN Nhật Bản lần thứ hai với hình thức trực tuyến.
Tại hội nghị, các bên đều thống nhất quan điểm rằng đô thị luôn giữ vai trò là động lực phát triển kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.
Tại nhiều nước ASEAN, tốc độ đô thị hóa đang diễn ra khá nhanh nhưng đi kèm với các vấn đề như hạ tầng quá tải, ô nhiễm môi trường, gia tăng phát thải khí nhà kính.
Trong bối cảnh ảnh hưởng nặng nề của đại dịch Covid, vai trò quan trọng của việc ứng dụng các giải pháp thông minh trong nhiều mặt của đời sống kinh tế xã hội của các quốc gia càng được thể hiện rõ ràng.
Hội nghị đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm thực tiễn và nhấn mạnh tầm quan trọng trong việc phát triển đô thị thông minh của các đô thị trong mạng lưới đô thị thông minh ASEAN và các đô thị của Nhật Bản.
Cùng với đó, nhiều đề xuất về gói hỗ trợ mới của phía Nhật Bản, bao gồm thúc đẩy tổng hợp, nghiên cứu và đầu tư hệ thống hỗ trợ ở mỗi quốc gia ASEAN và các thành phố nhằm tăng tốc hiện thực hóa các đô thị thông minh trong ASEAN.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị tổng kết các hoạt động hỗ trợ của các đối tác quốc tế về giảm nhẹ rủi ro thiên tai trong năm 2022.
Nguồn lực quốc tế để hỗ trợ khắc phục hậu quả thiên tai cho miền Trung vừa qua đã có 32 tổ chức cùng chung tay cứu trợ với tổng số tiền tương đương khoảng 584 tỷ đồng.
Trong đầu năm 2020, một số tổ chức quốc tế cũng đã hỗ trợ khẩn cấp người dân các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long khắc phục tình trạng thiếu nước ngọt.
Đảm bảo ăn uống và nhu cầu tối thiểu về dân sinh.
Ngoài ra, các tổ chức đối tác về giảm nhẹ rủi ro thiên tai cũng đang tiếp tục phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương xây dựng và chuẩn bị cho các dự án khẩn cấp về nâng cấp.
Và tăng cường tính chống chịu của các cơ sở hạ tầng tại miền Trung sau đợt thiên tai năm 2020 với thời gian giải ngân nhanh, gọn, đáp ứng mong đợi của người dân và chính quyền địa phương.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã làm việc với Hội Kiến trúc sư về thiết kế nhà ở vùng bão lũ.
Việc xây dựng và phát triển những ngôi nhà an toàn được xem là giải pháp thiết thực giúp cho người dân ứng phó với thiên tai.
Hiện nay, ở miền Trung còn hơn 223.000 nhà không an toàn trước bão, gần 153.000 nhà không an toàn trước lũ.
Với tinh thần xây lại tốt hơn cho nhà vùng bão lũ, cần đẩy mạnh nghiên cứu và phát triển.
Nhà ở thích hợp với vùng bão lũ, phù hợp với từng khu vực địa hình riêng.
Nước ta hiện nay có hai loại nhà chống bão là nhà nổi và nhà cố định với chi phí từ 55 triệu đến 150 triệu.
Nhưng với tình hình thiên tai bất thường, sạt lở, mưa lũ liên tục lập đỉnh trong những năm gần đây.
Cũng đặt ra vấn đề phát triển các loại hình nhà ở vùng lũ cần phải phù hợp hơn.
Nhà nổi thì với những cái vùng mà lụt sâu thì rất là phù hợp.
Nhưng mà nhà nổi thì vấn đề đặt ra bây giờ là làm thế nào mà cái.
Công năng sử dụng nó thường xuyên.
Thì đây là một vấn đề.
Thứ hai là làm thế nào để mà bất cứ trong trường nào cũng phải an toàn.
Còn nhà cố định thì chúng ta sử dụng được thường xuyên.
Tóm lại là giải pháp có hai cái loại hình như thế.
Thì lựa chọn thì chúng ta phải tính toán để phù hợp với điều kiện của địa phương.
Điều kiện của từng gia đình, tức là kinh phí, và cũng phải phù hợp với còn văn hóa nữa.
Cùng với đó, việc huy động các doanh nghiệp, các chuyên gia vào lĩnh vực nhà chống lũ.
Cũng là một nhân tố quan trọng.
Bởi việc hướng đến sản xuất các loại vật liệu.
Giảm chi phí giá thành nhà ở thích ứng với bão lũ theo quy mô lớn.
Có tính công nghiệp hóa cần sự vào cuộc của các đơn vị này.
Thưa quý vị, năm 2017, khi nghị quyết số 12 của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Về bố trí sắp xếp dân cư ở miền núi được triển khai.
Đồng bào các dân tộc thiểu số Ca Dong, Xê Đăng, Mơ Nông ở huyện Nam Trà My.
Đã tình nguyện hiến hàng trăm hectare đất ở, đất sản xuất.
Để chính quyền địa phương thực hiện bố trí tái định cư.
Cho những hộ dân sống trong những vùng khó khăn về nơi an toàn.
Qua đó góp phần rất lớn và thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới.
Và giảm nghèo bền vững, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Là một trong những hộ đầu tiên được địa phương bố trí tái định cư.
Đến làng Tắc Rối tại thôn 4 xã Trà Tập, huyện Nam Trà My.
Anh Hồ Văn Thịnh đã nhanh chóng dựng nhà mới.
Đồng thời hiến hơn 5 xào đất sản xuất của gia đình.
Để chính quyền địa phương bố trí tái định cư cho những hộ dân khác.
Bây giờ trên mảnh đất của anh Thịnh hiến tặng đã mọc lên những ngôi nhà mới khang trang.
Đường xá đi lại thuận lợi và cuộc sống của người dân được cải thiện.
Mà tôi hiến đất, tôi thấy cuộc sống của bà con cũng được thay đổi được 60-70% và bản thân tôi cảm thấy rất là mừng. Từ năm 2017 đến nay, huyện Nam Trà My đã hình thành được 45 khu tái định cư.
Bố trí chỗ ở an toàn cho gần 2 hộ dân.
Riêng tại xã Trà Tập đã bố trí sắp xếp được 4 khu dân cư.
Với 260 hộ được di rời đến nơi ở mới.
Trong quá trình thực hiện, nhân dân trên địa bàn huyện đã tình nguyện hiến đất đai.
Hoa màu, ngày công với tổng kinh phí ước tính bằng khoảng 50 đến 60% kinh phí nhà nước hỗ trợ.
Các hộ mà được hiến đất cho các hộ khác thì họ cũng đồng tâm.
Tức là cùng với chính quyền địa phương ở xã là thực hiện để có cái phong trào.
Tức là có một kết quả là đồng bộ.
Cả hệ thống chính trị từ huyện đến cơ sở phải làm công tác tư tưởng.
Phải làm công tác dân vận.
Động viên người dân chia sẻ với nhau. Có miếng đất thì mình chia sẻ cho bà con, cho anh em, cho làng.
Để người ta cũng có cái miếng đất ở.
Rồi mới an tâm trong vấn đề sản xuất, trong vấn đề đời sống của gia đình.
Giờ đây tuyến đường dẫn đến các khu tái định cư trên vùng đất bằng phẳng dần được bê tông hóa.
Nhà ở của đồng bào đã được xây dựng khang trang, diện mạo miền núi có nhiều thay đổi.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống rõ rệt.
Đáng mừng là sau khi sắp xếp, cuộc sống đồng bào tại các khu tái định cư không bị sạt lở đất.
Lũ quét đe dọa như trước. Qua đó đã có phần tích cực trong việc bảo đảm an toàn tài sản.
Tính mạng của nhân dân trong mùa mưa bão và ổn định cuộc sống lâu dài.
Hôm nay tại Bảo tàng Phòng không Không quân, nhà xuất bản Trẻ công bố cuốn Nhật ký phi công tiêm kích.
Được tập hợp từ các trang nhật ký viết trong giai đoạn từ năm 1966 đến hết năm 1972.
Của Trung tướng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Soát.
Nguyên tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân.
Cuốn nhật ký chứa nhiều tư liệu.
Lịch sử quý về thế hệ phi công đầu tiên của không quân Việt Nam.
Cũng như giai đoạn chống Mỹ cứu nước.
Cuốn nhật ký được viết từ thời điểm năm 1966, khi anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Nguyễn Đức Soát.
Cùng thế hệ phi công đầu tiên của không quân Việt Nam sang Liên Xô học lái máy bay.
Từ một người lính học lái máy bay MiG 21 cho đến khi trở thành một trong những phi công có tài xạ kích giỏi nhất.
Trung tướng Nguyễn Đức Soát đã bắn hạ 6 máy bay Mỹ.
Và được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ.

Phi công tiêm kích còn là kho dữ liệu lịch sử chi tiết nhiều thông tin về lực lượng không quân Việt Nam.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ, các cuộc tập kích trên không suốt năm 1972.
Sự kiện 12 ngày đêm Điện Biên Phủ trên không.
Cho đến khi Mỹ tuyên bố ngừng ném bom miền Bắc Việt Nam cuối năm 1972.
Tại buổi lễ ra mắt, nguyên lãnh đạo Bộ Tư lệnh Phòng không Không quân.
Quân chủng không quân, nhà văn, nhà thơ, chuyên gia lịch sử đều đánh giá cuốn sách.
Có thể là một tư liệu lịch sử quý giá như nhiều cuốn nhật ký khác.
Như Nhật ký Đặng Thùy Trâm, Nhật ký thời chiến.
Để thế hệ sau có thể tìm hiểu và noi gương thế hệ anh hùng.
Thưa quý vị, hôm nay lễ trao giải Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 40 đã diễn ra.
Do tác động của dịch COVID-19, Liên hoan truyền hình toàn quốc năm nay không tổ chức tập trung đại biểu.
Dự các hoạt động như mọi năm.
Mà chỉ tập trung chấm thi, xét giải và tôn vinh những người làm truyền hình.
Những tác phẩm truyền hình xuất sắc nhất trong năm.
Năm nay, ngoài các giải vàng, bạc, bằng khen ở 9 thể loại.
Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 40 có thêm hai giải thưởng.
Giải về đề tài dân tộc miền núi và giải thưởng tương tác nội dung số.
Đây là lần đầu tiên tại Liên hoan truyền hình toàn quốc.
Bốn tác phẩm xuất sắc về đề tài dân tộc miền núi được trao giải.
Hơn 400 tác phẩm dự thi được đánh giá có tính báo chí cao.
Bám sát vào dòng thời sự lớn của đất nước và góp phần phản ánh rất rõ.
Thực tế tác nghiệp ở nhiều địa phương.
Trong đó, Truyền hình Nhân dân đã giành được giải vàng ở thể loại phóng sự.
Giải về đề tài dân tộc miền núi với tác phẩm Cô giáo Mường toàn cầu.
Và giải bạc ở thể loại chương trình ca mối nhạc với tác phẩm.
Sáo vỗ lời tâm tình của Đại Ngàn.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Đơn vị đã hoàn thành công tác kiểm định và cấp giấy chứng nhận an toàn.
Kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho 13 đoàn tàu và hạng mục liên quan.
Việc kiểm tra được thực hiện theo quy chuẩn quốc gia về nghiệm thu toa xe sản xuất.
Lắp ráp và nhập khẩu.
Cụ thể, kiểm tra linh kiện ở trạng thái tĩnh, chuyển động.
Và đối chiếu với hồ sơ thiết kế, quy chuẩn kỹ thuật phương tiện đường sắt nhập khẩu.
Việc đánh giá an toàn hệ thống do tư vấn độc lập Pháp thực hiện.
Sau khi đơn vị này có kết quả đánh giá, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ thẩm định.
Cấp giấy chứng nhận thẩm định hồ sơ an toàn hệ thống trước khi dự án đi vào khai thác thương mại.
Có thể mua vé qua hệ thống bán vé tự động.
Hiện thành phố Hà Nội đã tổ chức lấy ý kiến dự thảo phương án giá vé trên.
Giá vé tháng là 200.000 đồng một người, vé ngày là 30.000 đồng, không giới hạn số lượt trên tuyến theo ngày.
Mức giá vé lượt được tính theo quãng đường di chuyển của hành khách.
Trong đó, tối đa 15.000 đồng một lượt nếu đi toàn tuyến và thấp nhất là 8.000 đồng với quãng đường ngắn nhất.
Các trường hợp vé lượt có thể thanh toán bằng tiền mặt hoặc thẻ.
Tuy nhiên, việc thanh toán bằng thẻ được khuyến khích với mức giá rẻ hơn thanh toán bằng tiền mặt khoảng 500 đồng mỗi lượt.
Vé có kích cỡ bằng chiếc thẻ ATM và in logo của Hà Nội Metro, đơn vị quản lý tuyến đường sắt ở mặt sau.
Hành khách có thể mua vé và nạp tiền theo nhu cầu để thuận tiện di chuyển.
Chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp.
Chí Minh đã khởi tố bị can đối với ông Tất Thành Cang, Phó Ban chỉ đạo công trình lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Tất Thành Cang bị khởi tố về hành vi vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Ông Cang được cho có sai phạm liên quan đến việc phát hành bán 9 triệu cổ phiếu cho cổ đông chiến lược.
Công ty Nguyễn Kim tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Cũng như liên quan đến các sai phạm xảy ra tại một số đơn vị kinh tế khác của thành phố.
Cùng với việc bị khởi tố, ông Cang cũng bị tạm đình chỉ tư cách đại biểu Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
khóa chín nhiệm ký hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Ông Tất Thành Cang sinh năm 1971, từng giữ các chức vụ Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Đầu tư Phát triển và Quản lý Dự án Hạ tầng Giao thông Cửu Long.
Công ty cổ phần Tập đoàn Yên Khánh và các đơn vị có liên quan.
Trong việc đấu thầu và thu phí tuyến cao tốc tp hcm Trung Lương.
Hôm nay, hội đồng xét xử đã tiến hành xét hỏi bị cáo Đinh La Thăng và 6 bị cáo khác bị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Dự án đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương được hình thành từ nguồn vốn ngân sách nhà nước.
Do vậy, việc bán quyền thu phí là bán tài sản của nhà nước.
Và số tiền thu được từ việc bán quyền thu phí là tài sản của nhà nước.
Tại tòa, bị cáo Đinh La Thăng cho biết chỉ có mối quan hệ thông thường với Đinh Ngọc Hệ.
Và không có bất kỳ mối quan hệ kinh tế nào.
Bị cáo Đinh La Thăng phủ nhận cáo trạng truy tố mình.
Không đồng tình với việc cáo trạng cho rằng bị cáo có vai trò chỉ đạo xuyên suốt.
Theo bị cáo, thứ trưởng chuyên trách mới là người chỉ đạo xuyên suốt.
Về số tiền thiệt hại của vụ án mà cáo trạng xác định là 725 tỷ đồng.
Bị cáo Đinh La Thăng cho rằng đây là thiệt hại của một vụ án khác.
Và giải thích rằng đây là hành vi gian dối để trốn doanh thu nên không nhận trách nhiệm này.
Hôm nay, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Diệp Dũng.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm.
Ông Diệp Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Cốp đã bị khởi tố về tội.
Lạm quyền trong khi thi hành công vụ và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra thu giữ một số tài liệu phục vụ công tác điều tra.
Các quyết định, lệnh cơ quan điều tra đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó, ngày 30 tháng 7, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã kỷ luật đình chỉ sinh hoạt cấp ủy tại Sài Gòn Cốp đối với ông Diệp Dũng.
Ban Thường vụ Thành ủy xác định với vai trò của mình tại Sài Gòn Cốp.
Ông Diệp Dũng đã tổ chức chỉ đạo huy động vốn trái pháp luật.
Tổ chức đại hội thường niên trái pháp luật, thực hiện công tác cán bộ trái quy định của Đảng.
Đồn biên phòng Cửa Đại, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết.
Sáng nay có hai ngư dân là Nguyễn Sáu 40 tuổi và ông Nguyễn Văn Bình 24 tuổi.
Cùng chú tại thôn Thuận An, xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, đi trên hai thúng tre loại tròn.
Gắn máy tự chế, hành nghề thả lưới ven sông, đoạn xã Duy Nghĩa, Duy Hải, huyện Duy Xuyên.
Từ chiều ngày 15 tháng 12 đến nay chưa về.
Người dân phường Cửa Đại, thành phố Hội An cũng trình báo với đồn biên phòng về việc vớt được một thuyền thúng.
Người nhà ông Sáu cũng đã xác nhận đó là thuyền thúng mà ông Sáu đi thả lưới vào chiều ngày hôm trước.
Đồn biên phòng Cửa Đại đã điều động 15 cán bộ, chiến sĩ hai cano phối hợp với công an.
Quân dân xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên và huy động thêm 10 tàu của ngư dân.
Mở rộng khu vực tìm kiếm trên vùng cửa sông và ven biển.
Hiện nay vẫn chưa tìm thấy thi thể của hai ngư dân.
Thưa quý vị, chỉ còn hơn một tuần nữa là tới dịp lễ Giáng sinh.
Những ngày này không khí Giáng sinh đã ngập tràn trên khắp thành phố Hà Nội.
Tại các tuyến phố ở khu vực trung tâm như Hàng Mã, Lương Văn Can, Chả Cá và các cửa hàng hàng sách.
Thị trường phục vụ lễ Giáng sinh đã bắt đầu sôi động.
Tại nhiều tuyến phố trung tâm trên địa bàn Hà Nội như Hàng Mã, Lương Văn Can, Hàng Lược.
Không khó để bắt gặp cảnh tượng lung linh rực rỡ từ các sản phẩm đa dạng như cây thông Noel.
Vòng nguyệt quế, dây kim tuyến thu hút không ít khách tham quan, chụp ảnh và người mua hàng. Tôi cũng đang đi ngắm và muốn mua sắm một vài thứ về để chuẩn bị đón Giáng sinh cùng gia đình.
Khảo sát tại một số cửa hàng kinh doanh, giá các mặt hàng trang trí Giáng sinh hầu hết giữ ổn định.
Hoặc tăng nhẹ một số mặt hàng từ 5 đến 10% so với năm trước.
Cụ thể, dây kim tuyến có giá từ 5.000 đến 15.000 đồng một sợi.
Quả cầu trang trí có giá từ 25.000 đến 100.000 đồng một quả tùy kích thước.
Vòng nguyệt quế với đường kính từ 60 cm trở lên có giá từ 800.000 đồng đến vài triệu đồng.
Trong đó cây thông Noel vẫn là mặt hàng bán chạy nhất do giá thành hợp lý và độ bền cao.
Mỗi cây thông này có giá khoảng 70.000 đến 120.000 đồng một cây cỡ nhỏ.
Đồng một cây cỡ vừa và hơn 2 triệu đồng một cây loại cao trên 1,8 m và kèm phụ kiện trang trí.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng từ dịch Covid-19, sức mua các mặt hàng trang trí, quà tặng Giáng sinh cũng giảm đáng kể so với mọi năm. Cái lượng mua thì năm nay nó cũng giảm bớt, mà khách sạn, nhà hàng thì năm nay nó cũng có người ta đóng cửa nhiều nên đâm ra là mua.
Để tăng sức mua, hiện nhiều cơ sở kinh doanh đã thay đổi phương thức bán hàng.
Như giao bán các mặt hàng trang trí, quà tặng Giáng sinh đẹp mắt, độc đáo trên các website.
Sàn thương mại điện tử như Lazada, Sendo, Shopee hay trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Cũng như tổ chức thêm các dịch vụ đóng giả ông già Noel, phát quà với giá dao động từ 150.000 đến 250.000 đồng một lượt.
Tùy theo khoảng cách di chuyển, hay dịch vụ nhận trang trí trọn gói tại các công sở.
Cửa hàng, gia đình với giá từ 100.000 đến 200.000 đồng một mét vuông, tùy theo vật liệu cũng như yêu cầu của khách hàng.
Quý vị khán giả thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.
Tiếp nối chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin quốc tế nổi bật trong bản tin GMT +7 cùng với biên tập viên Thanh Quyên.
Xin mời chị Thanh Quyền.
Vâng, xin cảm ơn chị Thanh Hương.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin GMT cộng 7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Thị trường chứng khoán Mỹ chuẩn bị có nhiều thay đổi sau khi Mỹ có tổng thống mới.
Thưa quý vị, hôm nay Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC thông báo các nhà đàm phán Anh và EU đã đạt được tiến triển.
Trong việc hướng tới các quy định thương mại công bằng.
Dù vậy, hai bên vẫn còn bất đồng lớn về quyền đánh bắt cá.
Chủ tịch EC Ursula von der Leyen cho biết tin tốt là các bên đã đạt được tiến triển.
Trong việc hướng tới giải quyết các quy định về trợ cấp của nhà nước cho doanh nghiệp.
Cách thức giám sát thỏa thuận phần lớn cũng đã được giải.
Tuy nhiên, Chủ tịch EC bày tỏ không mấy lạc quan về vấn đề đánh bắt cá.
Dù EU tôn trọng chủ quyền lãnh hải của Anh, song khối này cũng mong muốn sự ổn định cho các ngư dân.
Hiện EU và Anh đã nhất trí tiếp tục đàm phán cho đến khi hai bên có thể đạt được thỏa thuận.
cho dù thời hạn chót đã trôi qua vào ngày 13 tháng 12 vừa qua.
Cuba một lần nữa bác bỏ cáo buộc của Mỹ liên quan đến tấn công sóng âm.
Nhằm vào nhân viên ngoại giao Mỹ ở quốc gia này và khẳng định đây là giả thuyết vô căn cứ.
Tấn công sóng âm nhằm vào các đối tượng cụ thể mà không bị phát hiện là không thể xảy ra.
Và báo cáo mới đây của Mỹ đã không đưa ra được bằng chứng cụ thể.
Cuba tái khẳng định thiện chí hợp tác với các đối tác Mỹ để tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Củng cố mối quan hệ giữa hai nước nói chung và giới khoa học hai nước nói riêng.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Cuba đã cáo buộc hàng chục nhân viên ngoại giao Mỹ.
Và thân nhân của họ ở Cuba từ năm 2016 đến năm hai.
Nghìn mười tám đã có những triệu chứng bất thường về sức khỏe do bị tấn công sóng âm.
Dù chưa công bố được bằng chứng cụ thể, song Mỹ vẫn quyết tâm rút 60% nhân viên đại sứ quán.
Tại La Habana và trục xuất 15 nhân viên đại sứ quán Cuba tại Mỹ.
Quan hệ giữa Australia và Trung Quốc ngày càng căng thẳng khi mới đây.
Australia đã đề nghị Tổ chức Thương mại Thế giới WTO điều tra việc Trung Quốc áp thuế trừng phạt.
Đối với các mặt hàng lúa mạch nhập khẩu.
Bộ trưởng Thương mại Australia đã chỉ trích việc Trung Quốc.
Áp thuế 80% đối với lúa mạch nhập khẩu từ Australia là thiếu cơ sở và không có bằng chứng.
Đồng thời khẳng định WTO sẽ giải quyết tranh chấp này.
Quan chức này cũng thừa nhận tiến trình phân xử và kháng cáo có thể mất nhiều năm.
Về phía Trung Quốc, nước này cũng liên tục công kích Australia về một loạt vấn đề.
Bắt đầu từ việc Australia kêu gọi một cuộc điều tra độc lập về nguồn gốc đại dịch COVID.
19. 27.
Nước thành viên Liên minh châu Âu có kế hoạch.
Bắt đầu chương trình tiêm vaccine ngừa COVID-19 trong cùng một ngày.
Để biểu thị tinh thần đoàn kết nhằm vượt qua đại dịch.
Trong khi đó, Đức ghi nhận số ca tử vong cao nhất từ trước tới nay với 952 người.
Đúng vào lúc nước này bước vào đợt phong tỏa nghiêm ngặt mới.
Phát biểu trong phiên họp của Nghị viện châu Âu EP.
Chủ tịch EC Ursula von der Leyen cho rằng.
Để khống chế được đại dịch, cần tới 70% dân số được tiêm phòng.
Đây là một nhiệm vụ đặc biệt.
Do đó, 27 nước thành viên cần khởi động chiến dịch tiêm phòng.
Cùng nhau, bắt đầu vào cùng một ngày.
Hiện, dư luận đang gây sức ép để EU phê chuẩn việc lưu hành vaccine phòng COVID-19.
Để bắt kịp Mỹ và Anh.
Cơ quan Dược phẩm châu Âu sẽ họp vào đầu tuần tới.
Xem việc cấp phép cho vaccine của Pfizer và BioNTech.
Trong 24 giờ qua, Đức ghi nhận thêm hơn 27.700 ca mắc COVID-19.
Đưa tổng số người nhiễm lên hơn 1.300.000 người.
Hiện tổng số người tử vong ở nước này là hơn 23.400 người.
Do lo ngại tình hình dịch bệnh có thể vượt ngoài tầm kiểm soát.
Đức áp đặt các biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt đến ngày 10 tháng 1.
Theo đó, cửa hàng và trường học sẽ phải đóng cửa.
Các công ty được khuyến khích cho phép nhân viên làm việc tại nhà.
Hoặc kéo dài thời gian nghỉ lễ.
Chính phủ Mỹ cảnh báo người dân cần cảnh giác trước những kẻ xấu.
Đang lợi dụng đại dịch COVID-19 để thực hiện chiêu trò lừa đảo.
Khi ngày càng có nhiều cá nhân, tổ chức lừa đảo yêu cầu người Mỹ.
Cung cấp thông tin cá nhân nhạy cảm để đổi lấy quyền tiếp cận vaccine COVID-19.
Một vài công ty giả mạo cũng rao bán thuốc điều trị COVID-19 sai sự thật.
Chưa được kiểm chứng.
Văn phòng kinh doanh thuận lợi khuyến nghị người dân cần tham vấn bác sĩ riêng.
Bỏ qua các cuộc gọi nặc danh và kiểm tra kỹ thông tin có đến từ nguồn đáng tin cậy hay không.
Nhằm đối phó với tình trạng bụi mịn ngày càng gia tăng tại nhiều thành phố trong những ngày qua.
Chính phủ Thái Lan đã đưa ra nhiều biện pháp quyết liệt nhằm giảm thiểu tình trạng ô nhiễm không khí.
Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã chỉ thị các cơ quan chính phủ hành động quyết liệt.
Để xử lý tình trạng ô nhiễm không khí tại thủ đô Bangkok và các tỉnh lân cận.
Đồng thời cho biết chính phủ đang xem xét kế hoạch lưu thông xe theo ngày ở thủ đô Bangkok.
Trong khi đó, chính quyền thủ đô Bangkok đã chỉ thị liên tục sửa đường, làm sạch nơi công cộng.
Tạm dừng thi công các dự án xây dựng lớn và yêu cầu các trường học tạm dừng tập trung học sinh ngoài trời vào buổi sáng.
Việc đốt rơm rạ cũng bị cấm trong 3 ngày tới ở Bangkok và các vùng lân cận.
Dấu chấm hết cho những nỗ lực của đương kim Tổng thống Donald Trump nhằm lật ngược kết quả bầu cử.
Lại là khởi đầu cho một thị trường nước Mỹ nhiều thay đổi.
Lời kêu gọi của ông Joe Biden đối với dự luật trị giá.
2.200 tỷ đô la mà Hạ viện do Đảng Dân Chủ nắm quyền kiểm soát đã thông qua trước đó.
Được coi là chìa khóa cho sự phục hồi của thị trường chứng khoán Mỹ.
các hợp đồng tương lai tăng nhẹ trong phiên ngày mười năm tháng mười hai
Trong bối cảnh Quốc hội Mỹ tiếp tục đàm phán về một gói cứu trợ kinh tế mới.
Còn vaccine COVID-19 bắt đầu được triển khai rộng rãi trên khắp nước Mỹ.
Trong đó chỉ số công nghiệp Dow Jones tăng khoảng 90 điểm, tương đương 0,3.
Các chỉ số liên quan bao gồm S&P 500 và Nasdaq 100 cũng tăng khoảng 0,2%.
Đó là những dấu hiệu tích cực cho thấy sự thay đổi đã bắt đầu diễn ra.
Khi Tổng thống đắc cử Joe Biden đang sẵn sàng cho lễ tuyên thệ nhậm chức sắp tới.
Với việc kêu gọi Hạ viện thông qua gói kích thích trị giá 2.200 tỷ đô la.
Với kế hoạch kích thích bước đầu trị giá 908 tỷ đô la.
Các nhà lập pháp dự kiến chia làm hai đề xuất.
Tỷ đô la hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ, người thất nghiệp và phân phối vaccine COVID-19.
160 tỷ đô la còn lại được dùng để hỗ trợ chính quyền các bang và địa phương.
Bước đi mới nhất này diễn ra khi các nhà đầu tư và người dân Mỹ nói chung.
Đang phải vật lộn với triển vọng về một nền kinh tế ảm đạm trong ngắn hạn.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng vẫn còn cần thêm các gói kích thích khác.
Nước Mỹ vẫn cần có một gói kích thích khác để sự phục hồi này không bị trì trệ.
Trước khi vaccine COVID-19 được phân phối trên diện rộng.
Nhiệm kỳ tổng thống của ông Joe Biden có thể mang lại cho chứng khoán toàn cầu một cú hích lớn.
Điều đã được giới đầu tư mong chờ từ lâu.
Các quỹ giao dịch hối đoái bao gồm SPDR Euro Stoxx 50 ETF và SPDR S&P China ETF.
Hiện vẫn tiếp tục tăng kể từ ngày bầu cử Tổng thống Mỹ, nhờ sự lạc quan rằng chính quyền ông Joe Biden.
Có thể thiết lập các mối quan hệ hòa nhã hơn với các quốc gia.
Thay vì những đòn đánh thuế quan nặng nề mà vị tổng thống tiền nhiệm đã đặt ra.
Dưới chính sách kinh tế mới của Bộ.
Đôi Biden-Harris, cổ phiếu nước ngoài sẽ được hưởng lợi lớn.
Tôi cho rằng Tổng thống đắc cử mới sẽ có thể làm giảm nhẹ mức thuế quan.
Mà vị ứng viên Đảng Cộng Hòa trước đó đã áp đặt lên các nước.
Kết quả sẽ là mức tăng trưởng dương cho hầu hết các thị trường quốc tế như châu Âu và Trung Quốc.
Nhiệm kỳ tổng thống của ông Joe Biden đồng nghĩa với đà đi xuống của căng thẳng thương mại quốc tế.
Cũng như các quy định về thuế quan.
Tôi tin rằng đây là dấu hiệu tích cực đối với các cổ phiếu nước ngoài.
Thị trường đang chứng minh điều đó. Các thị trường mới nổi đang chờ đợi cú.
Từ vaccine ngừa COVID-19 và các gói kích thích mới dưới thời ông Joe Biden.
Xu hướng phục hồi kinh tế toàn cầu trong năm tới thúc đẩy các nhà đầu tư đổ xô vào các tài sản rủi ro.
Đẩy các chỉ số chứng khoán, tiền tệ và trái phiếu ở các quốc gia đang phát triển tăng tuần thứ 6 liên tiếp.
Tuy nhiên, lo sợ về khả năng tái đóng cửa ở nhiều nơi do dịch bệnh lại khiến 2 trên 3 chỉ số chính.
Tại thị trường Mỹ chìm trong sắc đỏ vào đầu phiên sáng ngày 15 tháng 12.
Khả năng phong tỏa hoàn toàn khiến chỉ số Dow Jones và S&P 500 giảm quanh ngưỡng 0,6%.
Còn đối với kim loại quý như vàng, các nhà phân tích nhận định vàng sẽ tăng giá trong trung hạn.
Trước sự lạc quan về chiến thắng của ông Joe Biden, sau đó sẽ giảm giá trong dài hạn.
Do sự xuất hiện của các gói kích thích mới cũng như khả năng về một trận chiến thương mại nhẹ nhàng hơn.
Khi ông Biden lên nắm quyền.